Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định ban hành kế hoạch thực hiện rà soát văn bản quy phạm pháp luật.
Thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của các bộ, cơ quan ngang bộ.
Mục tiêu nhằm xác định thời hạn tiến độ hoàn thành, trách nhiệm của các bộ, cơ quan ngang bộ, tổ chức.
Có liên quan trong việc rà soát văn bản, kịp thời phát hiện, xử lý hoặc kiến nghị cơ quan có thẩm quyền.
Xử lý các quy định mâu thuẫn trồng chéo, bất cập hoặc không phù hợp thực tiễn.
Nâng cao chất lượng công tác xây dựng, áp dụng thi hành pháp luật, đồng thời xây dựng báo cáo của Chính phủ.
Về rà soát văn bản các lĩnh vực quản lý nhà nước, báo cáo Chính phủ để báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trước khi trình Quốc hội tại kỳ họp cuối năm hai nghìn hai mươi.